Tại Phú Yên, đến ngày hôm nay tình hình mưa lũ trên địa bàn đã cơ bản chấm dứt.
Chính quyền và nhân dân trong tỉnh đang tích cực triển khai khắc phục hậu quả sau lũ.
Các đoàn cứu trợ đầu tiên từ các tỉnh khác cũng đã về vùng rốn lũ, hỗ trợ nhân dân ổn định cuộc sống.
Xã Xuân Sơn Bắc, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, ngay sau lũ rút.
Đây là địa bàn vùng trũng ven sông Kỳ Lộ với hơn 600 hộ dân bị cô lập trong lũ 3 ngày liền.
Nhờ chính quyền làm tốt phương châm 4 tại chỗ, nhân dân chuẩn bị đầy đủ lương thực thực phẩm.
Di rời tài sản gia súc lên cao và sống chung với lũ.
Nên thiệt hại do mưa lũ gây ra tại đây không đáng kể. Thì huyện đã có cái chủ động là cho bà con thông báo rộng rãi cho bà con, đặc biệt là ở những cái vùng mà thường ngập sâu trong nước thì có cái tư thế.
Động là di dời người, tài sản và gia súc gia cầm lên cao. Cho nên đến giờ phút này thì mặc dù là huyện là một trong những cái vùng ngập sâu nhất, nghiêm trọng nhất.
Nhưng mà được một cái là bà con đã chủ động, cho nên nó không có thiệt hại về người cũng như là gia súc gia cầm nhiều.
Ngay sau khi lũ rút, bà con tập trung dọn vệ sinh nhà cửa, đường xá, chuồng trại.
Các ngành chức năng tích cực triển khai sửa chữa hư hỏng điện, đường, trường trạm, xử lý hóa chất.
Các giếng đào, bảo đảm nguồn nước hợp vệ sinh cho nhân dân sử dụng. Mình cũng anh em mình cũng xúm kêu nhau dọn dẹp đồ cho.
Đến chiều ngày 6 tháng 11, huyện Đồng Xuân còn hai xã Xuân Quang 1 và Phú Mỡ bị cô lập do hệ thống giao thông hư hỏng nặng.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực khắc phục sửa chữa đường xá.
Bảo đảm thông tuyến trong thời gian sớm nhất.
Còn tuyến DT62 thì hiện tại nước còn đang ngập.
Đoạn K10 là còn 1 mét, coi như tắc giao thông cho nước.
Và ngay cái điểm này là cầu La Hai.
Thì báo cáo anh là trưa nay là xong cái điểm sung yếu tại cầu La Hai này.
Để sớm ổn định đời sống cho nhân dân sau lũ.
Trước mắt, tỉnh Phú Yên kiến nghị chính phủ hỗ trợ 1.100 tấn gạo cứu đói cho 33.600 nhân khẩu.
Chloramin B, 30.000 viên Aquatabs, 500 lít Permethrin, 10 máy phun ULV.